Để có tiền tiêu xài, đối tượng đã vào thành phố Quy Nhơn mua một con dao Thái Lan với ý định đi cướp.
Thấy tiệm cắt tóc của chị Hương không có ai, lại ở khu vực vắng người nên đối tượng giả vờ làm khách rồi bất ngờ dùng dao đâm nạn nhân để cướp tài sản.